Ngày mùng 7 tháng 4 tức mùng 3 tháng 3 âm lịch, tại khu di tích lịch sử văn hóa Phủ Dầy thuộc xã Kim Thái, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Đã diễn ra lễ hội Phủ Dầy năm 2019. Lễ hội thu hút đông đảo người dân và du khách thập phương về tham dự.
Lễ hội Phủ Dầy gắn liền với sự tích về Thánh mẫu Liễu Hạnh, một biểu tượng trong tứ bất tử của Việt Nam, với nghi lễ hát chầu văn, hầu đồng.
Từ khi thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt được UNESCO ghi danh tại danh sách văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Lễ hội Phủ Dầy ngày càng khẳng định được vị thế và trở thành điểm đến của du lịch tâm linh đối với du khách trong nước và quốc tế.
Là năm thứ hai sau 2 năm mà UNESCO vinh danh cái thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ người Việt, di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại, thì có thể nói là cái tâm thế đi dự lễ hội của mọi người là ở trong mình có một cái tự hào, có một cái dâng lên một cái niềm tự hào. Lễ hội Phủ Dầy năm 2019 được tổ chức từ ngày mùng 7 tháng 4 đến ngày 12 tháng 4, tức từ mùng 3 đến mùng 8 tháng 3 âm lịch.
Với nhiều hoạt động truyền thống như liên hoan nghệ thuật hát chầu văn, lễ rước mẫu thỉnh kinh từ phủ Vân Cát đến chùa Linh Sơn Tự, lễ rước đuốc tại phủ Tiên Hương, thi đấu cờ người, xếp chữ, kéo hoa trượng hội.